Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 11, do ảnh hưởng trực tiếp hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 10 kết hợp với không khí lạnh nên tại các huyện miền núi của tỉnh Bình Định có mưa rất to, dẫn đến lũ lụt, sạt lở và gây thiệt hại nặng cho địa phương.
Mưa lớn từ 3 giờ sáng ngày 6 tháng 11 đã gây lũ ống càn quét qua các khu dân cư và gây sạt lở hệ thống giao thông tại các xã Vĩnh Kim, Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Thạnh.
Trong ngày 6 tháng 11, toàn bộ các khu dân cư trên địa bàn xã Vĩnh Kim đều bị cô lập. Do hệ thống giao thông bị sạt lở nhiều đoạn, toàn tuyến có trên 40 điểm sạt lở nặng với hơn 12.000 mét khối đá bồi đắp.
Chính quyền địa phương đã tổ chức các đoàn công tác đến các xã Vĩnh Sơn và Vĩnh Kim kiểm tra tình hình mưa lũ và khắc phục thiệt hại, trong đó tập trung khôi phục lại hệ thống giao thông để kịp thời cung cấp lương thực, thực phẩm cho các làng bị cô lập.